Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Noru, vào hồi 4 giờ ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 124,1 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14 từ 150 đến 166 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km đi vào Biển Đông.
Đến 4 giờ ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 850 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười một từ một trăm linh ba đến một trăm mười bảy km một giờ giật cấp mười bốn